Chào mừng quý vị thính giả đã quay trở lại với kênh podcast của báo Sức khỏe và Đời sống.
Mình là Thùy Dung đây.
Sang năm mới nhưng tình hình kinh tế có phần ảm đạm, chắc hẳn cũng nhiều người giống mình.
Đôi lúc cũng thấy mệt mỏi, nản chí và cực kỳ mất phương hướng đúng không?
Vậy nên số podcast này mình sẽ tiếp thêm một chút sức mạnh để chúng ta cùng vững vàng vượt qua giai đoạn khó khăn này nhé.
Hôm nay lang thang trên mạng, mình vô tình đọc được một câu chuyện khá là thú vị về sự kiên trì.
Thời cổ có hai người đi đào giếng, một người tương đối thông minh.
Lúc chọn địa điểm, chọn một nơi tương đối dễ đào ra nước.
Người thứ hai khá ngốc, không biết xem địa chất, tùy tiện chọn một nơi rất khó đào ra nước.
Người thứ nhất nhìn thấy nơi người thứ hai chọn, cười thầm trong lòng, sinh ra một kế, muốn chiếm lợi của người thứ hai.
Thế là giả vờ nói, chúng ta cá cược đi, chúng ta thi đấu thử xem, ai đào ra nước trước, người đó chính là kẻ thắng lợi.
Kẻ thất bại phải mời kẻ thắng đến quán rượu tốt nhất vùng này.
Để uống rượu. Thế nào, dám thử không?
Người thứ hai nghĩ ngợi, cảm thấy cá cược đào lên càng có động lực, thế là đồng ý ngay.
Người thứ nhất tự cho là nắm chắc thắng lợi, đào bữa đực bữa cái, một ngày đào giếng phải nghỉ ngơi 2 ngày.
Người thứ hai không ngừng kiên trì, cả ngày không nghỉ ngơi.
Người thứ nhất nhìn thấy độ sâu của người thứ hai sâu hơn của mình thì chế giễu nói.
Anh à, đừng lãng phí sức lực nữa, tôi thấy anh vĩnh viễn cũng không đào ra nước đâu.
Người thứ hai không để ý hắn, tiếp tục đào giếng của mình.
Lúc này, người thứ nhất bắt đầu sinh nghi ngờ đối với nơi mình chọn.
Đào lâu vậy rồi sao vẫn chưa có nước, hay là đổi một nơi cạn hơn nữa vậy?
Thế là hắn chọn một nơi càng dễ đào ra nước hơn, gật gù đắc ý nói.
Lần này bảo đảm 7 ngày có thể đào ra nước.
Nhưng đến ngày thứ sáu, hắn lại bắt đầu nghi ngờ, tại sao vẫn chưa thấy nước?
Có phải mình nhìn nhầm rồi không? Thế là hắn đổi một nơi khác.
Cứ như vậy, người thứ nhất đổi tới đổi lui, từ đầu đến cuối vẫn không đào ra nước.
Mỗi lần đều là độ.
Sâu cách nơi đào nước chỉ một tấc thì hắn đã bỏ cuộc rồi.
Lại xem người thứ hai, độ sâu anh ta đào sâu hơn tất cả độ sâu của người thứ nhất.
Đương nhiên kết quả cuối cùng là đã đào ra nước.
Qua câu chuyện có thể thấy, trong chúng ta có người sẽ từng như người đào giếng thứ nhất.
Bước vào đời với sự tự tin và một chút ngông cuồng, dẫn đến sự chủ quan, một chút ỷ lại.
Nên không dành hết thời gian, công sức của mình cho công việc.
Làm ở công ty này vài tháng rồi chán, làm ở công ty kia mấy hôm lại nghỉ.
Cuối cùng sau nhiều năm.
Nhìn lại, bản thân vẫn đang ở vạch xuất phát.
Cũng sẽ có người dù bắt đầu công việc không mấy được đánh giá cao.
Nhưng nhờ kiên trì, nỗ lực, sau vài năm đã có một vị trí xứng đáng cho riêng mình.
Vì vậy, trước lúc thành công, khó tránh khỏi những lúc thất bại.
Nhưng chỉ cần khắc phục khó khăn, kiên trì cố gắng, vậy thì thành công sẽ ở ngay trước mắt.
Mình có một người chị khá mạnh mẽ và độc lập nên rất quyết đoán trong công việc của mình.
Khi mới ra trường, thay vì chọn làm văn phòng như gia đình mong muốn.
Chị quyết định đi làm nhân viên.
Bán hàng cho một hãng nọ. Thời điểm đó chị áp lực lắm vì trong mắt mọi người.
Làm văn phòng, nhà nước mới là vị trí ổn định về kinh tế và phù hợp để sau này còn chăm sóc gia đình.
Thế nhưng mặc kệ sự khuyên nhủ phản đối, chị vẫn quyết tâm làm công việc bán hàng chị yêu thích.
Trong suốt 3 năm, chị liên tiếp nhận được bằng khen nhân viên xuất sắc.
Đến thời điểm hiện tại, chị đã là giám đốc một chi nhánh rồi.
Nghe thì có vẻ là một hành trình nhẹ nhàng.
Nhưng phải là người ở cạnh, đồng hành cùng chị mới biết chị đã kiên trì và nỗ lực như thế nào.
Dù chưa phải là đích đến mà chị đặt ra.
Nhưng chắc chắn rằng trong mắt những người xung quanh, quyết định năm ấy của chị đã không còn là dại dột nữa.
Ở một giai đoạn nào đó của cuộc đời.
Chúng ta sẽ đối mặt với muôn vàn khó khăn, thử thách, áp lực và đã từng có suy nghĩ sẽ từ bỏ tất cả.
Nhưng hãy nghĩ đến những trái ngọt mà chúng ta có thể thu hoạch được cuối cùng.
Đó là thành quả của cả quá trình cố gắng, sẽ là thành công mà chúng ta hằng mong muốn.
Tất cả sự chăm chỉ, tất cả sự nỗ lực không ngừng trong thời gian dài.
Chắc chắn sẽ giúp chúng ta trở nên thành thạo và chuyên nghiệp hơn trong bất kỳ công việc nào.
Chúng ta có thể không biết gì về may vá, cũng không thể giải được bài toán, không thể sử dụng máy tính.
Nhưng điều đó không quan trọng, bởi vì trên thực tế không ai sinh ra đã làm được tất cả các công việc.
Không ai có thể làm chủ tất cả các máy móc, thiết bị, không ai sinh ra cũng đã học giỏi ngay từ nhỏ.
Điều này đòi hỏi một quá trình rèn luyện thường xuyên.
Có một điều chắc chắn rằng bất kỳ ai trong chúng ta cũng sẽ phải đối mặt với những khó khăn.
Thất bại và thậm chí đôi khi.
Cũng cảm thấy muốn bỏ cuộc khi bắt đầu một việc gì đó.
Nếu không kiên trì và cố gắng trau dồi kiến thức cũng như kinh nghiệm mỗi ngày.
Thì rất khó để thực hiện được việc gì.
Thành công chỉ mỉm cười khi chúng ta đặt cho bản thân mình một mục tiêu và nỗ lực chăm chỉ để đạt được điều đó.
Có thể nói, để có kỹ năng thành thạo trong mọi công việc.
Chúng ta cần phải rèn luyện cho mình đức tính kiên trì.
Lúc này thì chúng ta có thể hiểu rõ hơn kiên trì là gì.
Ông cha ta ngày xưa cũng đã từng nói rồi, thất bại là mẹ thành công.
Thất bại của mỗi người suy cho cùng cũng chỉ là một vấn đề.
Nhưng vấn đề không phải là không có cách giải quyết, mà là ở chính bản thân mình.
Bản thân mình mạnh mẽ đứng dậy, tiến lên rồi thành công cũng sẽ đến.
Bạn có chắc những nhà lãnh đạo thành công?
Những doanh nhân nổi tiếng điều hành những công ty lớn ngày nay, họ chưa bao giờ thất bại.
Bạn có chắc bản thân họ chưa bao giờ có thời gian sụp đổ trong sự nghiệp mà họ đã gây dựng?
Để đi đến thành công, ai rồi cũng sẽ phải trải qua những khó khăn mà mình không thể lường trước được.
Chính nhờ sự kiên trì và nhiệt.
Huyết với mục tiêu của mình, bạn rồi sẽ trở nên mạnh mẽ hơn.
Con đường theo đuổi thành công chắc chắn hơn.
Và đạt được thành quả xứng đáng với sự chăm chỉ và bền bỉ mà chúng ta đã bỏ ra.
Vì vậy, dù đang đứng trước những khó khăn thử thách.
Hy vọng rằng các quý vị thính giả đang nghe podcast này sẽ không bỏ cuộc.
Không nản lòng mà cố gắng kiên trì, chạm được tới trái ngọt xứng đáng.
Mỗi lúc mệt mỏi, hãy cho bản thân khoảng không gian riêng để có thể nghỉ ngơi.
Trân trọng và yêu thương chính mình sẽ tạo ra những động lực.
Nguồn năng lượng để làm những việc khác.
Hãy chậm lại và lắng nghe suy nghĩ, cảm xúc của bản thân mình nhiều hơn.
Chúng ta không thể làm tốt điều gì nếu cứ tiếp tục bỏ bê bản thân.
Điều này chắc chắn sẽ khiến chúng ta dần cảm thấy nản lòng và từ bỏ.
Kiên trì chính là đức tính có ý nghĩa quan trọng trong việc tạo động lực.
Và giúp kiên trì theo đuổi đam mê.
Còn bây giờ, hãy thả lỏng cơ thể để có một giấc ngủ thoải mái.
Nạp năng lượng để tiếp tục tận hưởng cuộc sống muôn màu vào ngày mai nhé.
Hẹn gặp lại mọi người ở những số podcast tiếp theo.